Theo truyền thông quốc tế, hôm nay các nguồn tin an ninh của Ai Cập cho biết là Mỹ, Israel và Ai Cập đã nhất trí về một thỏa thuận ngừng bắn ở phía nam Gaza bắt đầu từ 6 giờ GMT, tức 13 giờ theo giờ Việt Nam, cùng với việc mở lại cửa khẩu Rafah từ 14 giờ GMT ngày 16 tháng 10.
Theo nguồn tin, lệnh ngừng bắn kéo dài 5 giờ đã được áp dụng ở các khu vực phía nam dải Gaza. Mục tiêu là có thể cung cấp viện trợ nhân đạo cho vùng đất này và cho phép công dân nước ngoài rời khỏi Gaza.
Nguồn tin cho hay các bên xung đột đã nhất trí về sự cần thiết phải thực hiện một bước như vậy.
Tuy nhiên, Israel vẫn tiếp tục thực hiện các cuộc tấn công vào phía nam dải Gaza và tuyên bố hiện tại không có lệnh ngừng bắn và viện trợ nhân đạo ở dải Gaza để đổi lấy việc đưa người nước ngoài ra ngoài.
Cùng ngày 15 tháng 10, các nước thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thảo luận về khả năng đưa ra nghị quyết về cuộc xung đột giữa Israel và Hamas.
Khi có tới hai dự thảo được đưa ra xem xét, một dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất.
Kêu gọi các bên đạt được lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức, cần duy trì lâu dài và tuân thủ hoàn toàn trong bối cảnh xung đột giữa Hamas và Israel bùng phát hôm 7 tháng 10.
Dự thảo của Nga kêu gọi không cản trở công tác hỗ trợ nhân đạo tới dải Gaza, đồng thời lên án mạnh mẽ các hành động bạo lực và thù địch nhằm vào dân thường.
Phủ Tổng thống Ai Cập cùng ngày cũng cho biết, nước này đã đề nghị đăng cai tổ chức một cuộc họp đa phương để tìm cách giảm leo thang xung đột giữa Hamas và Israel, cũng như tìm kiếm giải pháp cho vấn đề Palestine.
Trong khi đó, trong bối cảnh hàng trăm tấn hàng viện trợ đang xếp hàng dài ở gần biên giới Ai Cập do không thể tiến vào dải Gaza, ngày 15 tháng 10, nhiều nước đã kêu gọi Ai Cập mở cửa Rafah.
Cộng đồng quốc tế cho rằng rất nhiều người bị ảnh hưởng, đặc biệt là trẻ em và người già, do đó cần tôn trọng luật nhân đạo, đặc biệt là ở Gaza, nơi cần bảo đảm khẩn cấp hành lang nhân đạo và giải cứu tất cả người dân.
Kể từ khi xung đột bùng phát giữa Hamas và Israel từ hôm 7 tháng 10 đến nay, đã có hơn 4.000 người thiệt mạng ở cả hai phía.